Ngày 19 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có chuyến thăm Belarus và hội đàm với Tổng thống Alexander Lukashenko.
Phát biểu tại cuộc họp báo về kết quả hội đàm với người đồng cấp Belarus, ông Putin cho biết đàm phán mở rộng đạt kết quả tốt.
Hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về tăng cường hợp tác trong nhiều lĩnh vực của nhà nước liên minh, trong đó có việc thành lập không gian phòng thủ chung.
Tại cuộc hội đàm, ông Lukashenko nhấn mạnh với người đồng cấp Nga Vladimir Putin rằng.
Thời điểm khó khăn đòi hỏi hai nước phải có ý chí chính trị và tập trung đạt được kết quả trong tất cả các lĩnh vực mà chương trình nghị sự song phương đề cập tới. Россия и Беларусь.
Theo nhà lãnh đạo Belarus, các vấn đề chính trong thời gian gần đây là quốc phòng và an ninh.
Ông khẳng định Nga và Belarus sẵn sàng đối thoại với các quốc gia khác, trong đó có các nước phương Tây.
Nga và Belarus cũng như ông Putin và tôi luôn sẵn sàng đối thoại với các quốc gia khác, bao gồm cả các nước châu Âu. И мы перейдем к конструктивному обсуждению как вопроса общей безопасности, так и будущего.
Tôi hy vọng họ sẵn sàng lắng nghe và.
Chúng tôi sẽ chuyển sang thảo luận về những vấn đề an ninh chung và trật tự thế giới trong tương lai.
Trong khi đó, Tổng thống Putin cho biết hai bên đã nhất trí tiếp tục cùng nhau thực hiện mọi biện pháp cần thiết để đảm bảo an ninh của Nga, Belarus.
Một cách tin cậy, ưu tiên cho việc huấn luyện quân đội, nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Tiếp tục thực hiện các cuộc tập trận chung thường kỳ và các hoạt động huấn luyện chiến đấu.
Thực hiện việc chuyển giao vũ khí cần thiết cho nhau và cùng tham gia sản xuất các thiết bị quân sự mới.
Tôi cho rằng có thể tiếp tục thực hiện các đề xuất của Tổng thống Belarus về việc huấn luyện phi hành đoàn máy bay chiến đấu của quân đội Belarus.
Vốn đã được chuyển đổi để có thể sử dụng đạn phóng từ trên không với đầu đạn đặc biệt.
Các biện pháp phối hợp như vậy là cực kỳ quan trọng liên quan đến tình hình căng thẳng ở biên giới bên ngoài của nhà nước liên minh.
Tổng thống Putin nhấn mạnh Nga và Belarus là đồng minh và đối tác chiến lược thân thiết nhất.
Sự hợp tác giữa hai bên đang phát triển trên nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau.
Và cân nhắc lợi ích của nhau.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Putin đến Belarus trong hơn 3 năm qua.
Trong bối cảnh Moscow gia tăng các hoạt động quân sự tại Belarus.
Một trong những hậu phương trong chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine.